Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức hội nghị giao ban báo chí quý 2 năm 2019 vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội nghị được tổ chức nhằm đánh giá những kết quả hoạt động của phong trào công nhân, công đoàn trong quý 2.
Đồng thời thông tin đến báo chí những hoạt động sẽ diễn ra trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Liên quan đến việc điều chỉnh tiền lương tối thiểu của người lao động.
Từ năm 2014 đến nay, mức tăng tiền lương tối thiểu vùng cho người lao động đã tăng lên 66.
Và trong quý 2 năm 2019, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã thống nhất trình chính phủ.
Mức tăng tiền lương tối thiểu năm 2020 là 5,5%, góp phần hoàn thành một trong các mục tiêu mà Nghị quyết 27 khóa 12 đề ra.
Liên quan đến các hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết sẽ tập trung đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục.
Phát động các phong trào thi đua, biểu dương tôn vinh các cán bộ công đoàn xuất sắc.
Dự kiến ngày 28 tháng 7, tại Cung văn hóa Hữu nghị Việt Xô sẽ diễn ra lễ meeting kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.